thủ đoạn của tổ phạm rất là tinh vị lợi dụng triệt đẻ mạng xã hội hình thành các khâu cầu mất dịch từ khâu rũ rỗ lừa gạt để vận chuyển
bộ đồng hành đề thực hiện cho tổng ch traditions gold stephan chỉ trade những điều anh tạo tất cả sẽ dòng m allez thuộc mùng th powers insurance ột sản xuất có nhất accident sau cái b unknown t glow clx

thủ đô đầu chiếu cho center global cao
Con nhẫn tâm của một số bà mẹ.
Các cháu bé được giải cứu đã được Cục Cảnh sát Hình sự bàn giao cho Trung tâm Phụ nữ và Phát triển, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát môi trường, Công an tỉnh và Công an huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Vừa phá thành công chuyên án bắt ba đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 24 tháng 2 năm 2021, tại khu vực quốc lộ 4H, bản Bắc Ma, xã Mường Tè, huyện Mường Tè.
Tổ công tác ban chuyên án đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Văn Chu, sinh năm 1971.
Trú tại địa chỉ trên đang vận chuyển một bao tải màu xanh, bên trong có một cặp chứa 13 kg thuốc nổ công nghiệp và 26 kíp nổ.
Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận số thuốc nổ trên được mua lại từ hai đối tượng cùng bàn để bán lại kiếm lời.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt thêm hai đối tượng là Tống Văn Thịnh, sinh năm 1962, ở bản Bắc Ma.
Và Tống Văn Lai sinh năm 1976 ở bản Nậm Khủm đều thuộc xã Mường Tè, huyện Mường Tè.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Thịnh và Lai khai nhận đều là công nhân.
Trong quá trình thi công công trình thủy điện trên địa bàn đã trộm số thuốc nổ trên về bán cho Chu.
Nhập cảnh trái phép mang lại mối nguy hại rất khó lường cho công tác phòng chống dịch COVID-19 ở nước ta.
Mới đây nhất, tổ công tác công an huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Xuân Trường.
Và công an xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc đã phát hiện và bắt quả tang 4 công dân cùng chú tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Khi đang nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện Bảo Lạc bắt Chảo A Nhảy sinh năm 1997, trú tại Park Kéo, xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Là đối tượng tổ chức đưa các công dân trên nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Và bắt giữ thêm 4 công dân cùng chú tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc đi cùng nhóm công dân trên nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc, đồng thời đưa 8 công dân Trung Quốc đi cách ly theo quy định.
Thông tin đang được rất nhiều giáo viên và phụ huynh quan tâm, đó là học sinh trên địa bàn thủ đô Hà Nội sẽ quay trở lại trường học vào ngày mùng 2 tháng 3.
Còn sinh viên, học viên trở lại trường vào ngày 8 tháng 3.
Theo đó, UBND tp Hà Nội đồng ý với đề xuất của Liên sở, Sở Giáo dục và Đào tạo cùng với Sở Y tế.
Học sinh sẽ trở lại trường học từ ngày 2 tháng 3 năm 2021.
Ubnd tp Hà Nội cũng đồng ý với đề xuất của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sinh viên và học viên sẽ trở lại trường từ ngày 8 tháng 3 năm 2021.
Lãnh đạo Ubnd tp Hà Nội cũng lưu ý các sở, ngành, các quận huyện cần phải nghiêm túc đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Sẵn sàng đón học sinh trở lại trường.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Căng Hạ.
Xã Trường Xuân, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại Xuân Tiến, phường Hải Thanh, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Ngoài ra, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đình Hiển.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Mậu Tây, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Tối và đêm qua, không khí lạnh đã di chuyển xuống và ảnh hưởng đến nước ta.
Tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trời âm u mịt mù, nhiệt độ cũng giảm xuống ngưỡng trời rét.
Sang đến ngày mai, không khí lạnh suy yếu, trời có nắng khô ráo.
Với nhiệt độ mỗi ngày tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Phải đến ngày mùng 2 tháng 3, một đợt không khí lạnh nữa mới di chuyển xuống.
Khiến nhiệt độ trưa chiều ở mức là từ 20 đến 23 độ.
Nằm ở phía Tây, khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ chỉ có một phần diện tích bị ảnh hưởng.
Bởi khối không khí lạnh khiến cho trời chuyển rét.
Nhưng cũng từ ngày mai, khi khối không khí lạnh di chuyển ra phía đông.
Thì toàn vùng chuyển trời nắng giáo và nhiệt độ tăng lên mỗi ngày.
Cao nhất trong 3 ngày tới giao động là từ 21 cho đến 26 độ.
Xuôi xuống miền Trung.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Những cơn mưa tiếp tục duy trì trong ngày và đêm nay.
Nhưng từ ngày mai mưa giảm xuống diện vài nơi.
Và sang đến ngày mùng 1 tháng 3 thì nắng sẽ xuất hiện trở lại ở khu vực này.
Vì thế từ ngày mai nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng tăng trở lại, cao nhất ở mức là từ 22 đến 25 độ.
Dự báo xa hơn từ ngày 2 tháng 3, do tác động của khối không khí lạnh bổ sung.
Mà nhiệt độ lại giảm đi đáng kể.
Phần phía nam của đèo Hải Vân là các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Hầu như là không chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên khu vực này chỉ có mưa thoáng qua ở một vài nơi.
Và trong ngày thì trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ vì thế vẫn duy trì ở mức là từ 27 đến 30 độ trong cả 3 ngày tới.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên, nơi đây vẫn đang trong chuỗi ngày ít mưa và có nắng nhiều.
Trời có nắng từ sớm kéo dài đến chiều muộn.
Với cường độ nắng mạnh kéo theo nhiệt độ tăng lên.
Trong cả 3 ngày tới, nhiệt độ trưa chiều đều giao động là từ 30 đến 33 độ.
Thậm chí một vài nơi như là Ayunpa hay là Cát Tiên còn chạm mức là 34 độ, trời khô nóng.
Cũng nóng và khô, các tỉnh thành Nam Bộ.
Thời tiết trong cả 3 ngày tới đều phổ biến là nắng mạnh và nhiệt cao.
Đặc biệt tại khu vực ở miền Đông Nam Bộ còn chịu ảnh hưởng của yếu tố đô thị.
Nên cảm giác nắng nóng sẽ còn gia tăng hơn nữa.
Trưa chiều nhiệt độ đều giao động là từ 31 đến 34 độ.
Thậm chí có nơi còn cao hơn.
Người dân cần có các biện pháp chống nắng nóng vào trưa chiều để bảo vệ sức khỏe.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.